Ngày 7 tháng 5, thông tin từ Sở Y tế tp hcm cho biết, lực lượng thanh tra đang khẩn trương vào cuộc xác minh, làm rõ nguyên nhân.
Tử vong của một bệnh nhân sau phẫu thuật thẩm mỹ. Bệnh nhân là một nữ Việt kiều 64 tuổi, ngụ tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin ban đầu, ngày 27 tháng 3, bệnh nhân đã đến bệnh viện Tân Hưng, địa chỉ 871 Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh để làm phẫu thuật thẩm mỹ. Thời điểm nhập viện, bệnh nhân hoàn toàn khỏe mạnh. Nữ Việt kiều được các bác sĩ chẩn đoán thừa mỡ ở vùng bụng, đùi, cánh tay, trùng da bụng, mông lép, da thừa mí mắt, còn túi độn ngực hai bên.
Bệnh nhân được chỉ định thực hiện các phẫu thuật bao gồm hút mỡ bụng toàn phần, hút mỡ eo, đùi và cánh tay, tái tạo thành bụng, cấy mỡ vùng mông, cắt da thừa mí mắt, thay tún độn ngực hai bên.
Khoảng 3 ngày sau khi phẫu thuật, bệnh nhân đi lại vận động nhẹ thì đột ngột than chóng mặt, tay chân vã mổ hôi, khó thở, sau đó rơi vào tình trạng hôn mê.
Bệnh nhân đã được hỗ trợ thở máy và chuyển đến bệnh viện Quân y 175 với chẩn đoán suy đa cơ quan, nghi do phản vệ độ 3, nhồi máu cơ tim, thuyên tắc phổi do huyết khối.
Tại Bệnh viện Quân y 175, nữ Việt kiều được hồi sức tích cực bằng các phương pháp ECMO, lọc máu liên tục, thay huyết tương, thở máy.
Tuy nhiên, tình trạng ngày càng diễn tiến nặng hơn, không có dấu hiệu phục hồi.
Sau hơn một tháng nhập viện, ngày 3 tháng 5, nữ bệnh nhân đã tử vong.
Hiện vụ việc đang được Sở Y tế tp hcm tiếp nhận vào cuộc làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, vào tối ngày 6 tháng 5, trao đổi với phóng viên, bác sĩ Phan Văn Thảo, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Tân Hưng.
Không phủ nhận việc nữ Việt kiều 64 tuổi tử vong sau 3 ngày thực hiện phẫu thuật hút mỡ bụng toàn phần tại bệnh viện.
Tuy nhiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Tân Hưng từ chối nói rõ về tình trạng của bệnh nhân trong 3 ngày sau khi phẫu thuật.
và trước khi được chuyển viện sang bệnh viện Quân y 175.
Bác sĩ Thảo nói nội dung này tôi không chia sẻ qua điện thoại, đề nghị gửi công văn đến bệnh viện, chúng tôi sẽ trả lời.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3, một vụ việc tương tự đã xảy ra khi một nữ bệnh nhân 70 tuổi đến bệnh viện thẩm mỹ Jika Nhật Hàn.
Quận 1 tp hcm để phẫu thuật thẩm mỹ căng da mặt cổ, phẫu thuật thừa da mí dưới.
Khoảng 18 giờ sau khi phẫu thuật, bệnh nhân này cũng xuất hiện tình trạng lơ mơ, kích thích, ngưng thở, nhịp tim rời rạc.
Bệnh nhân đã được xử trí theo hướng ngộ độc thuốc tê và sốc phản vệ.
Sau đó bệnh nhân đã được tiếp tục hỗ trợ hô hấp, tuần hoàn kết hợp, chuyển khẩn qua Bệnh viện Quân y 175 tp hcm để điều trị.
Ngay sau đó, bệnh viện đã lập hội đồng chuyên môn đánh giá sự cố ngay lập tức.
Báo cáo bệnh viện này cho biết, trong quá trình điều trị có xảy ra sự cố y khoa vượt ngoài khả năng điều trị của bệnh viện.
Đại diện Bệnh viện Quân y 175 xác nhận bệnh nhân TL được chuyển đến bệnh viện vào tối ngày 13 tháng 3 trong tình trạng nguy kịch.
Mặc dù được các bác sĩ nỗ lực cứu sống, nhưng tình trạng bệnh nhân quá nặng và đã tử vong.
Đại diện thanh tra Sở Y tế tp hcm cho biết, Bệnh viện Thẩm mỹ Zika Nhật Hàn đã báo cáo sự cố y khoa trên đến Sở Y tế.
Những ngày qua, dư luận hoang mang khi liên tiếp xảy ra các trường hợp tai biến do phẫu thuật thẩm mỹ dẫn tới tử vong tại tp hcm.
Nguy hiểm tiềm ẩn trong lĩnh vực phẫu thuật thẩm mỹ và việc quản lý cơ sở thẩm mỹ đã được rất nhiều người đặc biệt quan tâm.
Trước đó vào hồi năm 2023, vào cuối tháng 12, một người đàn ông 53 tuổi, quốc tịch Mỹ.
Cũng đã tử vong khi đến bệnh viện thẩm mỹ Việt Thành tại quận 10 tp hcm để cắt da vùng hông lưng.
Theo tường trình của bác sĩ phụ trách Viện Thẩm mỹ Việt Thành, sau khi tiêm thuốc tê khoảng 10 đến 15 phút, bệnh nhân có dấu hiệu trụy mạch.
Mặc dù bệnh nhân đã được cấp cứu nỗ lực như đặt nội khí quản, bóp bóng, xoa bóp tim ngoài lồng ngực, đường truyền thuốc, tuy nhiên không cứu được.
Mới đây, một vụ việc tương tự đã gây xôn xao dư luận khi chị SBT, 22 tuổi, ngụ tại Hóc Môn.
Đã tử vong sau gần một tháng nâng ngực tại Bệnh viện Đa khoa Vạn Hạnh, quận 10, tp hcm, do bác sĩ Lê Tấn Hùng thực hiện.
Khi được đưa tới Bệnh viện Nhân dân 115 tp hcm để cấp cứu, các bác sĩ cho biết bệnh nhân đã tử vong do nhiễm trùng hậu phẫu.
Điều đáng nói, các bác sĩ phát hiện thêm bệnh nhân này đang mang thai khoảng 17 tuần.
Đây là hai trường hợp tử vong do tai biến phẫu thuật thẩm mỹ điển hình đã xảy ra tại tp hcm vào năm 2000.
Với trường hợp bệnh nhân người Mỹ tử vong tại bệnh viện Việt Thành, Sở Y tế tp hcm xác định bệnh nhân chết vì sốc phản vệ do thuốc tê.
Theo bác sĩ Nguyễn Phan Tú Dung, giám đốc bệnh viện thẩm mỹ GW Hàn Quốc.
Tai biến dễ gây ra tử vong nhất trong phẫu thuật thẩm mỹ là sốc phản vệ do phản ứng với thuốc tê gây mê.
Do vậy, trước khi thực hiện bất kỳ phẫu thuật nào, các bác sĩ bắt buộc phải thử phản ứng của bệnh nhân với các loại thuốc tê gây mê.
Điều quan trọng hơn là cơ sở phải có đủ điều kiện, thiết bị để cấp cứu kịp thời cho bệnh nhân rơi vào tình trạng sốc.
Các phẫu thuật đơn giản như cắt mắt, nâng mũi, cắt sẹo, tạo núm đồng tiền có thể thực hiện tại phòng khám phẫu thuật thẩm mỹ.
Tuy nhiên, những phẫu thuật đòi hỏi gây tê, gây mê như cắt mỡ, căng da bụng, nâng ngực, phẫu thuật cắt gọt xương.
Bắt buộc phải thực hiện trong bệnh viện có chuyên khoa về lĩnh vực đó.
Bác sĩ Nguyễn Phan Tú Dung cho hay, cơ sở nào đủ điều kiện để thực hiện kỹ thuật nào chỉ được thực hiện đúng kỹ thuật đó.
Không nên thực hiện ngoài danh mục cho phép bởi nếu xảy ra biến chứng rất dễ gây chết người.
Đối với trường hợp của chị sbt dù đã mang thai nhưng tại sao bác sĩ vẫn thực hiện nâng ngực?
Theo thông tin ban đầu, cả bệnh nhân lẫn bác sĩ đều không biết bệnh nhân đang mang thai.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Quang Hùng, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ Bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Mặc dù trong quá trình phẫu thuật nâng ngực không bắt buộc phải kiểm tra tình trạng có thai hay không.
Nhưng đây là một phẫu thuật lớn, cần phải gây mê nội khí quản.
Nên các bác sĩ cần phải kiểm tra thực hiện nhiều xét nghiệm quan trọng trước khi phẫu thuật.
Như kiểm tra chức năng đông máu của bệnh nhân, chức năng thận, chức năng gan, x quang tim, phổi, kiểm tra tiểu đường.
Đồng thời cũng phải tiến hành thử nước tiểu để kiểm tra một số bệnh lý nội khoa khác.
Phải đòi hỏi thêm tình trạng mang thai hay không, chu kỳ kinh nguyệt dạo gần đây của bệnh nhân như thế nào.
Bác sĩ Đỗ Quang Hưng cho biết thêm, nếu nghi ngờ, bác sĩ sẽ cho tiết nhanh, thử nồng độ HCG.
Tuy nhiên, đa số bệnh nhân nữ họ biết mình mang thai không và đây là kiến thức khá cơ bản.
Do đó, trường hợp của bệnh nhân lẫn bác sĩ đều không biết mang thai là một điều khá hì hữu.
Cũng tại Bệnh viện E Hà Nội cũng đã tiếp nhận một nữ bệnh nhân 20 tuổi nhập viện trong tình trạng nhiễm khuẩn.
Hai bên mặt xuất hiện các ổ áp xe sưng tấy, chảy mù liên tục nhiều ngày.
Trước đó, bệnh nhân cũng đã từng sử dụng tiêm bổ tóc để làm gọn thon mặt tại một cơ sở spa của người quen.
Theo bác sĩ Nguyễn Đình Minh, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ vùng hàm mặt, bệnh viện E cho biết.
Trong quá trình điều trị tại spa đã khiến tình trạng bệnh trở nên nặng hơn.
Khi nhập viện, mủ đã lan rộng, gây khó khăn trong quá trình điều trị.
Cũng tại khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Cũng đã tiếp nhận cấp cứu cho trường hợp của hai bệnh nhân bị biến chứng nghiêm trọng do phẫu thuật thẩm mỹ vùng kín tại cơ sở thẩm mỹ Chui.
Theo gia đình bệnh nhân, do nghe những lời quảng cáo có cánh trên mạng xã hội.
Nên người thân của họ đã tìm tới để thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ.
Sau khi xảy ra hàng loạt những vụ tai biến thẩm mỹ.
Thanh tra Sở Y tế tp hcm với sự hỗ trợ của lực lượng công an đã phát hiện và xử lý nghiêm ba cơ sở thẩm mỹ trá hình trên cùng một địa bàn quận 5.
Mới đây nhất là cơ sở thẩm mỹ Viện Thẩm mỹ Trang Beauty, phường 1 quận 5 tp hcm vi phạm hoạt động khám chữa bệnh.
Trước đó, thanh tra Sở Y tế cũng đã bắt quả tang một phòng khám đa khoa có bác sĩ Trung Quốc hoạt động trái phép trên đường Nguyễn Văn Cừ, phường 2, quận 5, tp Hồ Chí Minh.